Thưa quý vị, với phương châm hướng về cơ sở, mạnh từ cơ sở, việc bố trí công an chính quy về xã đã và đang khẳng định được vị trí, vai trò là nhân tố nòng cốt trong thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Tại Thái Bình, thời gian vừa qua, lực lượng công an xã đã ghi dấu ấn từ những việc làm cụ thể khi các chỉ số về an toàn, an ninh tại các xã thị trấn đều có chuyển biến tích cực.
Tình hình tội phạm vi phạm pháp luật về trật tự xã hội giảm rõ rệt, qua đó đã trở thành điểm tựa vững chắc, tạo niềm tin và để lại những ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân.
Tháng 9 năm 2019, năm đồng chí công an chính quy được bố trí tăng cường về công an xã Nam Trung.
Sau hơn 4 năm về công tác tại đây, những việc làm cụ thể của lực lượng công an xã đã từng bước làm chuyển hóa địa bàn, trước đây phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Kết quả này đã được cấp ủy chính quyền địa phương và nhân dân đánh giá cao.
Từ năm 2019 đến nay, công an chính quy về địa phương đảm nhiệm chức danh trưởng công an và phó công an xã.
Thì tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội đã giảm hẳn các cái tệ nạn xã hội, đặc biệt là trật tự xã hội trong những năm vừa qua.
Xã Nam Trung là địa bàn vùng giáo với trên 80% là đồng bào có đạo, với 5 nhà thờ và 3 giáo họ.
Xuất phát từ đặc điểm tình hình địa bàn, những buổi trao đổi thông tin như thế này đã liên tục được chính quyền địa phương, lực lượng công an xã và linh mục triển khai đều đặn vào mỗi tuần.
Thông tin về tình hình an ninh trật tự tại địa bàn cũng nhanh chóng được nắm bắt.
Các vụ việc phát sinh ngay từ cơ sở cũng khẩn trương được giải quyết, không để phức tạp.
Qua đó tạo sự gắn kết đồng lòng trong đồng bào lương giáo tại đây.
Tôi thấy cái tương quan giữa công an xã với.
Nhà thờ ở đây tương đối rất là tốt.
Bởi vì bao giờ thì cũng có cái tương quan hết.
Chúng tôi có điện thoại của các cái vị công an xã rồi các huyện, rồi các vị cũng có số của chúng tôi.
Trao đổi có việc gì là trao đổi hoặc là các vị vào trực tiếp.
Dịp Noel là cái lượng người đến đông nhất.
Nhờ có sự hiện diện của các vị công an trong những dịp lễ như thế thì rất là tốt.
Bao giờ cũng vậy và những dịp có những việc khác nữa.
Xác định là địa bàn vùng giáo.
Nên ngay từ ban đầu thì công an xã đã chủ động tham mưu cho cấp đảng chính quyền địa phương.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc là thường xuyên gặp gỡ các vị linh mục, các chức sắc chức việc trong tôn giáo.
Và để từ đó thì tuyên truyền vận động bà con tham gia hưởng ứng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và tham gia đấu tranh tố giác tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Không chỉ xây dựng xã vững mạnh, cụ thể hóa chủ trương xây dựng huyện toàn diện.
Từ năm 2020, Công an huyện Tiền Hải đã đưa vào triển khai mô hình cụm công an xã liên kết.
Theo đó, chia 31 xã thành 3 khu, gồm khu Nam, khu Trung và khu Tây, với 6 cụm công an xã liên kết.
Qua đó đã xóa bỏ hàng rào ngăn cách về địa giới hành chính, phát huy trách nhiệm của lực lượng công an xã trong công tác phối hợp.
Tạo điều kiện cho công tác bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Chúng tôi huy động cán bộ chiến sĩ của các xã khác của trong cụm.
Thì huy động, chúng tôi huy động rất nhiều lực lượng để có thể là anh em hỗ trợ lẫn nhau trong công việc.
Và có đủ cái lực lượng để mà giải quyết ổn định ở dưới địa bàn cơ sở.
Bởi vì hơn ai hết thì với cái lực lượng ở dưới cơ sở thì gần dân, sát dân.
Và đồng thời nữa là nắm bắt được những cái vấn đề về phong tục tập quán ở cơ sở.
Để phát huy được khả năng và hiệu quả hơn nữa của lực lượng công an xã.
Hết, chúng tôi tiếp tục làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Cái việc thứ hai là phải quan tâm tạo điều kiện đến điều kiện cơ sở vật chất.
Sinh hoạt, tiêu chuẩn chế độ đối với lực lượng công an xã.
Vấn đề thứ ba, tăng cường mở các lớp tập huấn để nâng cao hơn nữa trình độ nghiệp vụ.
Cho lực lượng công an xã để đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Chất lượng đội ngũ công an cơ sở từng bước được nâng cao, vững vàng về bản lĩnh.
Sâu về nghiệp vụ là điều kiện để an ninh trật tự tại mỗi xã, thị trấn, huyện luôn được giữ vững.
Qua đó thể hiện quyết tâm chính trị của Công an tỉnh Thái Bình.
Từng bước thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thưa quý vị, kỷ nguyên 4.0, bên cạnh những mối đe dọa an ninh truyền thống là những thách thức an ninh phi truyền thống.
Tội phạm biến đổi khôn lường, đặc biệt là tội phạm trên không gian mạng.
Những diễn biến này đòi hỏi nguồn nhân lực công an nhân dân phải thực sự bản lĩnh.
Không chỉ tinh thông nghiệp vụ mà còn phải trang bị đầy đủ những kỹ năng làm chủ công nghệ và thông thạo ngoại ngữ.
Đó chính là chìa khóa để có thể đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ ngày càng khó khăn trong bối cảnh mới.
Sôi động và kịch tính, tự tin, bản lĩnh và đầy ấn tượng.
Lần đầu tiên, một sân chơi ngoại ngữ lớn.
Được tổ chức trong khối các học viện, trường Công an Nhân dân.
Cuộc thi tranh biện quốc tế bằng tiếng Anh với chủ đề.
Bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong kỷ nguyên cách mạng công nghiệp 4.
Quy tụ những học viên xuất sắc, không chỉ am hiểu kiến thức nghiệp vụ chuyên ngành.
Mà còn có kỹ năng phản biện sắc sảo bằng tiếng Anh.
Đây là một môi trường để bọn em có thể cọ xát.
Hơn nữa, tranh biện là một nội dung tương đối mới.
Nhưng mà em thấy tương đối hữu ích vì nó có thể giúp bọn em có những suy nghĩ.
Và những hướng tranh biện với các bạn khác làm sao cho logic nhất.
Việc có ngoại ngữ tốt sẽ giúp cho mình có thể tiếp cận đến những kiến thức.
Như là các cái tiến bộ của nhân loại và kiến thức cũng như là một cầu nối.
Giúp chúng ta có thể hội nhập, đặc biệt đối với ngành công an mình thì sự hợp tác quốc tế.
Rất là quan trọng trong việc đấu tranh bảo vệ và đấu tranh.
Chống các loại tội phạm cũng như bảo vệ an ninh quốc gia.
Nhiều năm nay.
Tiếng Anh là ngoại ngữ bắt buộc chuẩn đầu ra của sinh viên các trường Công an Nhân dân.
Học đi đôi với hành, gắn việc học ngoại ngữ với các môn chuyên ngành.
Đây cũng chính là nền móng xây dựng kỹ năng tự học, tự nghiên cứu.
Cho học viên các trường Công an Nhân dân.
Ở hai học viện là Học viện An ninh Nhân dân và Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Thì từ năm 2015, thực hiện quy định của Bộ Giáo dục Đào tạo thì đã thực hiện các chương trình.
Đào tạo chất lượng cao ngành trinh sát và ngành điều tra bằng tiếng Anh.
Với các cái học phần phải đào tạo hoàn toàn bằng tiếng Anh.
Thì cái xu hướng học và dạy tiếng Anh chuyên ngành, tức là chuyên ngành bằng tiếng Anh.
Đã trở thành một xu thế chung đối với Việt Nam và quốc tế.
Trong nhiều năm nay thì học viện tổ chức đào tạo cái hệ cử nhân chất lượng cao.
Trong hệ cử nhân chất lượng cao này thì 2 năm cuối là sinh viên được nghe giảng bằng tiếng Anh.
Nên khi mà các em tốt nghiệp ra trường là các em rất vững vàng về ngoại ngữ và sẵn sàng làm việc và nghiên cứu.
Trong môi trường hội nhập quốc tế.
Đổi mới giáo dục và đổi mới gắn liền với chuyển đổi số, với công nghệ.
Thì đó sẽ là một cái nền tảng và một cái công cụ để xúc tác cho sự phát triển của các bạn học sinh, học viên.
Trong quá trình mà mình tiếp nhận kiến thức mới.
So với cách giáo dục truyền thống thì đây chính là một cái điểm mới mà các bạn sinh viên được hưởng.
Nhưng ngoài ra thì nó cũng là một cái thách thức khá là lớn khi mà đội ngũ giảng viên và lãnh đạo của nhà trường.
Phải luôn luôn phải thay đổi và tìm cách để mình thích nghi.
Xây dựng nguồn nhân lực trẻ công an nhân dân chất lượng cao, đáp ứng yêu cầu của công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong kỷ nguyên 4.0, tâm huyết của người dạy và đam mê của người học, thông qua những trải nghiệm ngay từ trên ghế nhà trường.
Sẽ là bệ phóng cho các em khi công tác tại môi trường thực tế, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Chúng ta hãy ở bên cạnh, đặt mình vào hoàn cảnh của những người nghèo, của những số phận kém may mắn.
Để giúp đỡ bằng tấm lòng.
Bằng cảm xúc của trái tim, bằng sự thấu hiểu, bằng sự trân trọng, nâng niu và cảm thông sâu sắc.
Hưởng ứng lời kêu gọi này của Thủ tướng Chính phủ, trong những năm qua, lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã triển khai nhiều hoạt động.
Hướng về cơ sở, nhận chăm sóc đỡ đầu những trẻ em mồ côi, trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn với tình yêu thương con trẻ.
Cảm giác cảm thông sâu sắc của cán bộ chiến sĩ đã cùng chung tay giúp đỡ, đồng hành cùng các em trên con đường trưởng thành phía trước.
Sa Hoàng Huy Lập được các cán bộ chiến sĩ công an xã Sơn A, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái nhận đỡ đầu đã gần 2 năm nay.
Em bị phát hiện mắc bệnh hiểm nghèo khi mới 2 tuổi. Nhà nghèo, cha mẹ lại không có công ăn việc làm ổn định nên không thể lo cho em có được một cuộc sống đủ đầy như các bạn cùng trang lứa.
Hoàn cảnh của cháu Lập này thì cũng rất là khó khăn. Bố mẹ thì công việc thu nhập thì không được ổn định.
Gia đình thì thuộc diện hộ nghèo của địa phương. Cháu Lập thì là hiện tại là mắc căn bệnh hiểm nghèo.
Nên là trong cái quá trình rà soát địa bàn thì tập thể công an xã Sơn A, thị xã Nghĩa Lộ nhận đỡ đầu và động viên về mặt vật chất và tinh thần cho cháu.
Nhận đỡ đầu em đến năm 18 tuổi, hàng tháng ngoài việc hỗ trợ kinh phí 500.000 đồng, em còn được các cán bộ chiến sĩ công an xã Sơn A đón về chăm sóc, tạo điều kiện cho em được học tập, vui chơi.
Phát triển một cách toàn diện.
Bên con ăn cá chơi, các cô các chú dạy con học bài, con rất vui.
Thời gian nào rảnh rỗi, các cô chú nào ở trên công an xã, thời gian rảnh rỗi thì đều vào động viên và thăm cháu.
Và vào những cái buổi, những cái dịp nghỉ hè, những cái buổi tối thì khi mà các cô chú là được nghỉ thì là đều dẫn cháu đi ra trụ sở chơi và kèm cặp về thêm cái công việc để cho cháu để học tập.
Lập chỉ là một trong số
47 trẻ em mồ côi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đang được cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Yên Bái nhận đỡ đầu, hỗ trợ, chăm sóc, nuôi dưỡng đến năm 18 tuổi.
Ngoài tiền hỗ trợ hàng tháng, đến nay các cán bộ chiến sĩ còn kêu gọi các tổ chức thiện nguyện, các nhà hảo tâm chung tay quyên góp, ủng hộ mua sắm sách vở, đồ dùng học tập, sinh hoạt, trao tặng các em với tổng kinh phí trên 500 triệu đồng.